Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân cùng đại diện Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các tỉnh, thành phố phía Nam đến thăm, chúc Tết, tổ chức tặng quà cán bộ chiến sĩ và nhân dân đang sinh sống, làm việc trên các đảo vùng biển Tây Nam của Tổ quốc nhân dịp Tết Kỷ Hợi 2019 sắp đến.
Đoàn đã đến thăm chúc Tết một số đơn vị thuộc vùng 5 trên đảo Phú Quốc như Lữ đoàn 127, Hải đội 511, Tiểu đoàn 553, Tiểu đoàn 563.
Tại các điểm đến, lãnh đạo các tỉnh thành khu vực phía Nam đã gửi tặng nhiều phần quà Tết đến với Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân, các cơ quan đơn vị trực thuộc vùng 5.
Trước đó, đoàn đã viếng dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các anh hùng liệt sĩ hải quân.
Tối ngày 6 tháng 1, đoàn lên tàu bắt đầu chuyến công tác vòng đảo kéo dài đến 12 tháng 1 ở các đảo Phú Quốc, Hòn Đốc, Nam Du, Hòn Khoai, Hòn Chuối và đảo Thổ Chu.